Trong khi đó, thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Tĩnh cho biết tính đến hết ngày 9 tháng 6.
Ngành y tế Hà Tĩnh đã rà soát được 721 trường hợp F1, 6.899 trường hợp là F2 của 14 ca bệnh được phát hiện từ ngày 5 tháng 6.
Đến nay, qua xét nghiệm đã có 596 mẫu âm tính lần một với virus SARS-CoV-2.
Đối với xét nghiệm F2 và vùng phong tỏa diện rộng đã có 20.039 mẫu âm tính.
Dồn toàn lực cho công tác lấy mẫu xét nghiệm diện rộng, đến nay lực lượng chức năng đã lấy khoảng 21.000 mẫu, đạt khoảng trên 90% kế hoạch.
Hiện nay, ngành y tế đang tiếp tục cùng với các lực lượng chức năng tập trung truy vết các trường hợp tiếp xúc với ca bệnh để có biện pháp phòng dịch phù.